Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam thuộc Bộ Quốc phòng đã tổ chức khai mạc khóa tập huấn chuyên gia quân sự phái bộ Liên Hợp Quốc do Hà Lan và các quốc gia đối tác hỗ trợ.
Đây là khóa tập huấn thứ 7 về chuyên gia quân sự Liên Hợp Quốc được tổ chức tại Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam và cũng là khóa học có thời gian dài nhất từ trước đến nay, diễn ra từ ngày 16 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8 với sự tham gia của 30 sĩ quan Việt Nam.
Đây là một cái khóa huấn luyện với các bài tập rất là tổng hợp và đặc biệt là trong 2 tuần cuối cái khóa này thì chúng tôi dành nhiều thời gian cho cái việc huấn luyện thực hành.
Với lại tất cả những cái trang thiết bị cũng như là khí tài và cách vận động, rồi thì các cái tập bài thực hành ấy, tương tự như là những cái tình huống thực chất đã xảy ra ở các cái phái bộ của Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Tôi cho rằng là với cái khóa đầu tiên này thì các học viên của Việt Nam sẽ lĩnh hội được những cái kiến thức rất là quan trọng và tạo tiền đề cho mình ở những cái cương vị nó cao hơn và nó khác với trước đây chỉ là những cái sĩ quan liên lạc, sĩ quan tham mưu đơn lẻ.
Khóa tập huấn chuyên gia quân sự Liên Hợp Quốc là khóa huấn luyện đầu tiên với nhiều nội dung huấn luyện, bài tập xử lý tình huống ngoài thực địa về nhiệm vụ của chuyên gia quân sự.
Bao gồm tuần tra, quan sát, điều tra, xác minh, báo cáo, phân tích hố bom, mìn, vật liệu nổ, đàm phán, hòa giải.